Sau cơn bão số 3 và đợt mưa lũ vừa qua, hiện một số làng bản vùng sâu vùng xa.
Đặc biệt là ở các vùng bản huyện Cao Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đang lâm vào cảnh thiếu nước sạch sinh hoạt một cách trầm trọng.
Ngoài nguyên nhân như là lũ lụt, đầu tư thiếu đồng bộ.
Thì quá trình khảo sát thi công các công trình nước sạch còn có nhiều vấn đề hạn chế.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Nghệ An.
Sau cơn bão số 3, 200 hộ dân tộc Khơ Mú, Thái, bản Khe Tang, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn.
Nằm sát gần quốc lộ 7 đang nằm trong tình cảnh thiếu nước sinh hoạt do đường ống dẫn nước sinh hoạt bị hư hỏng.
Cùng với đó, sau bão số 3 và mưa lũ năm nay mà từ nhiều năm nay.
Hộ dân tộc Khơ Mú bản Huồi Nhúc, xã Phà Đánh.
Hàng ngày nhà nào cũng phải huy động lực lượng già trẻ trai gái đi cõng.
Nước đục bẩn từ các khe suối, hứng từng giọt nước từ bể nước công cộng.
Của dự án từ những năm trước nay bị hư hỏng về để sinh hoạt.
Quyền địa phương không thể khắc phục lại được.
Thì hiện tại thì dân cũng đang còn một số hộ dân tự mua vòi.
Đi lấy những cái khe nhỏ là về dùng được cùng tầm khoảng 25 đến 20.
Hộ, nhưng mà có đến hơn 80 hộ là đang còn sử dụng khe suối từ bắt nguồn từ Pù Quạc chảy về.
Đến mùa nước lũ, nước quét về thì nước đục, nhưng mà đục cũng phải đưa về sử dụng.
Chứ dân cũng không biết lấy nước mô mà dùng cả.
Toàn huyện Kỳ Sơn có gần 150 công trình nước phục vụ sinh hoạt cộng đồng cho bà con đồng bào.
Các dân tộc với tổng kinh phí đầu tư gần 100 tỷ đồng từ các chương trình đầu tư.
Tuy nhiên, do nhiều nguyên nhân khác nhau như lũ lụt, đầu tư thiếu đồng bộ.
Cũng như quá trình khảo sát thi công còn nhiều vấn đề hạn chế. Bên cạnh đó, ý thức bảo vệ tài sản.
Chung của một số người dân chưa cao dẫn đến các công trình nước sinh hoạt công cộng bị hư hỏng hoặc xuống.
Cấp nặng. Theo thống kê, hiện tại trên địa bàn huyện Kỳ Sơn có 13 trên 21 xã thiếu nước sinh hoạt và.
Cũng chỉ có 1/3 số công trình đang còn phát huy hiệu quả, số còn lại đã bị hư hỏng hoặc.
Không còn giá trị sử dụng vì nguồn nước đầu nguồn đã bị cạn kiệt, khiến người dân địa phương gặp rất.
Nhiều khó khăn.
Có ba bản Hồng Tiến và Trường Thu.
Và Khe Năn. Thì ba bản này thì cũng hư hỏng thì nhiều nhiều đoạn. Về cái khắc phục thì về kinh phí của xã thì hắn cũng hạn chế, không thể đủ được.
Cho nên thì hiện tại bây giờ thì có một số hộ dân thì hiện nay cũng chưa có nước sinh hoạt. Kính đề nghị cấp trên.
Tạo một điều kiện có nguồn vốn để khắc phục kịp thời để cho nhân dân được hưởng lợi nước sinh hoạt.
Thực tế cho thấy.
Mặc dù Đảng, Nhà nước đã quan tâm đầu tư các chương trình, dự án nước sinh hoạt cho người dân huyện.
Vùng cao Kỳ Sơn. Song số công trình trên vẫn chưa giải quyết hết nhu cầu về nước cho tất cả số dân.
Trên địa bàn huyện. Qua đây chính quyền các cấp các ngành cần có chính sách quan tâm đầu tư.
Hỗ trợ để đồng bào các dân tộc nơi đây có được nguồn nước sạch sinh hoạt.